Thăm kiểm tra tình hình sẵn sàng chiến đấu của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động cần phối hợp với các lực lượng.
Đơn vị nghiệp vụ nắm chắc tình hình để kịp thời tham mưu cho Bộ Công an.
Đồng thời có chủ trương, giải pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động phối hợp nắm chắc các phương thức thủ đoạn, hoạt động có tội phạm.
Để xây dựng chương trình huấn luyện, phương án, kế hoạch tác chiến, tổ chức ứng trực vũ trang.
Canh gác bảo đảm tuyệt đối an toàn các mục tiêu.
Cùng sự buổi kiểm tra có Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chia sẻ với những khó khăn vất vả, thậm chí là phải hy sinh xương máu của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Nhắc lại sự việc ở Đồng Tâm vừa qua là một điều đáng tiếc, gây mất mát cho lực lượng cảnh sát cơ động. Thủ tướng.
Đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến thân nhân gia đình các đồng chí đã hy sinh để bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Năm 2020, Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an nhân dân, trước hết là lực lượng cảnh sát cơ động.
Không ngừng rèn luyện phẩm chất đạo đức, nâng cao khả năng nghiệp vụ, gắn bó hơn nữa với nhân dân.
Để bảo đảm quyền lợi chính đáng của người dân, bảo vệ pháp luật.
Thực hiện đúng đắn trách nhiệm của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường hợp tác quốc tế với cảnh sát các nước.
Trong công tác huấn luyện, đào tạo và trang thiết bị phương tiện.
Nhất là về lĩnh vực phòng chống khủng bố.
Biểu tình, bạo loạn nhằm nâng cao công tác sẵn sàng chiến đấu của lực lượng cảnh sát cơ động.
Thủ tướng đề nghị Bộ Công an quan tâm, chăm lo đầy đủ đời sống vật chất.
Cho các cán bộ chiến sĩ trong dịp Tết, đồng thời thăm hỏi động viên, chia sẻ.
Và thực hiện đầy đủ chế độ chính sách cho từng cán bộ chiến sĩ là thương binh, bệnh binh.
Cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn để các cán bộ yên tâm công tác và chiến đấu.